Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, hiện tại Hà Nội đang điều trị cho 220 bệnh nhân nặng.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cũng đang điều trị cho tổng số 449 bệnh nhân COVID, trong đó có 140 bệnh nhân nặng, nguy kịch, trong số đó có nhiều thai phụ, sản phụ.
Trao đổi về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Hiện tại khoa đang có 5 sản phụ và 3 thai phụ ở tuần thai thứ 25 và 26 mắc COVID-19 nặng.
Cả 8 trường hợp này đều trong tình trạng tổn thương phổi rất nặng, trong đó có 4 ca phải chạy ECMO, hệ thống tim phổi nhân tạo.
Theo bác sĩ, với phụ nữ có thai trên 24 tuần, không tiêm vaccine khi mắc COVID-19 đều có nguy cơ tiến triển nặng.
Với các trường hợp phụ nữ mang thai mắc COVID-19 nặng, các bác sĩ dù đã cân nhắc kỹ việc sử dụng thuốc để không ảnh hưởng đến thai kỳ, nhưng tất cả thuốc điều trị đều có ảnh hưởng.
Vì vậy, với các đối tượng là phụ nữ có thai, nếu đủ điều kiện tiêm vaccine COVID-19 thì nên đi tiêm, vì vaccine đã được chứng minh an toàn cho phụ nữ có thai và phụ nữ cho con bú.
Thai phụ cần làm gì khi mắc COVID-19?
Khi sốt trên 38 độ C, ho, mất khứu giác, khó thở, tức ngực, mẹ bầu cần báo ngay cho cơ sở y tế hoặc liên hệ bác sĩ sản khoa để được hỗ trợ kịp thời.
Bác sĩ Lê Thị Kim Ngân, trưởng khoa sản Trung tâm Sản phụ khoa, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm.
So với người bình thường, hệ thống miễn dịch của mẹ bầu dễ bị tổn thương hơn khi nhiễm virus đường hô hấp.
Nếu mắc COVID-19, mẹ bầu dễ chuyển tiến nặng hơn, tăng nguy cơ phải thở máy, dùng kháng sinh liều cao, thậm chí đe dọa đến tính mạng.
Thai nhi có nguy cơ sinh non, lây nhiễm, tốn kém trong điều trị.
Đặc biệt theo bác sĩ Ngân, đối với thai phụ nhiễm COVID-19 có các bệnh lý tăng huyết áp, đái tháo đường mới xuất hiện trong thai kỳ hoặc có sẵn trước đó.
Sẽ tăng nguy cơ nhập viện, bệnh chuyển biến nặng, sinh non, thai chết lưu.
Tại thời điểm đó, tùy thuộc vào tình trạng hô hấp và chức năng sống của mẹ bầu và thai nhi mà bác sĩ sẽ có cân nhắc chấm dứt thai kỳ trước ngày dự sinh.
Vì vậy, phụ nữ mang thai cần chủ động tuân thủ các biện pháp phòng ngừa để bảo vệ bản thân trước COVID-19.
Như thực hiện quy tắc 5K, tiêm vaccine ngừa COVID-19, duy trì lối sống khoa học, có chế độ ăn uống đầy đủ dưỡng chất để nâng cao sức đề kháng.
Tuy nhiên, nếu bị nhiễm COVID-19 dù đã thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch, thai phụ không nên quá hoảng sợ, chỉ cần tuân thủ đúng phác đồ điều trị của bác sĩ.
Điều thai phụ cần làm khi có triệu chứng nhiễm COVID-19.
Thông thường, COVID-19 ủ bệnh trong 2 đến 14 ngày, trung bình 5 đến 7 ngày.
Các triệu chứng ban đầu bao gồm sốt và lạnh người, viêm họng, ho khan hoặc ho có đờm, khó thở, hơi thở ngắn, thở gấp, mệt mỏi, đau cơ.
Nhức mỏi toàn thân, đau đầu, mất vị giác hay khứu giác.
Nghẹt mũi, sổ mũi, nôn, buồn nôn, tiêu chảy.
Thai phụ là F không có bệnh nền hoặc bệnh nền đã điều trị ổn định.
Sau 7 ngày điều trị tại cơ sở y tế có kết quả xét nghiệm RT PCR âm tính hoặc thai phụ dương tính nhưng có tải lượng virus thấp.
Ct lớn hơn hoặc bằng 30 có thể tự cách ly và điều trị tại nhà.
Bác sĩ Ngân khuyến nghị khi cách ly và điều trị tại nhà, phụ nữ mang thai cần lưu ý đeo khẩu trang thường xuyên.
Trừ những lúc ăn uống, vệ sinh cá nhân, thay khẩu trang 2 lần một ngày, khử khuẩn bằng cồn trước khi loại bỏ khẩu trang.
Thường xuyên khử khuẩn tay, các vận dụng và bề mặt tiếp xúc như mặt bàn, tay nắm cửa, bồn cầu, lavabo.
Bên cạnh đó, mẹ bầu cần đo thân nhiệt tối thiểu 2 lần một ngày, nhất là khi có dấu hiệu sốt.
Nhiệt độ bình thường là 36 ba mươi bảy 5 độ C, sốt nhẹ từ 37 đến 38 độ C, sốt vừa từ 38 đến 39 độ C, sốt cao từ 39 đến 40 độ C.
Sốt cao quá trên 40 độ C.
Nên uống thuốc hạ sốt khi trên 38,5 độ C, uống đủ nước, bù nước bằng điện giải Oresol.
Ngoài ra, mẹ bầu nên có chế độ ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, tập thể dục tại chỗ, tập thở ít nhất 15 phút một ngày.
Lưu số điện thoại của cơ sở y tế địa phương để liên hệ khi cần tư vấn hỗ trợ.
Khi nhiễm COVID-19 thể nhẹ, nhiều bệnh nhân có thể tự phục hồi sau 7 đến 10 ngày.
Theo bác sĩ Ngân, khoảng 80% người nhiễm ncov không triệu chứng, gần 20% người diễn tiến nặng. 5%
Người cần điều trị hồi sức tích.
Cực do thở nhanh, khó thở, tím tái, hội chứng suy hô hấp cấp, suy chức năng thận, cơ tim.
Thai phụ càng có nguy cơ diễn biến nặng hơn nếu có một trong các yếu tố bao gồm.
Mang thai khi trên 35 tuổi, chỉ số cơ thể lớn hơn hoặc bằng 25.
Có kèm bệnh lý nền như tăng huyết áp, đái tháo đường, tiền sản giật.
Khi nhận thấy các triệu chứng sốt trên 38 độ C, ho, mất khứu giác, khó thở, tức ngực.
Mẹ bầu cần báo ngay cho cơ sở y tế địa phương hoặc liên hệ với bác sĩ sản.
Khoa để được tư vấn và hỗ trợ kịp thời.
Đặc biệt, người thân cần chuyển thai phụ đến ngay cơ sở y tế để được cấp cứu kịp thời.
Khi có những dấu hiệu như dấu hiệu nặng, sốt trên 38,5 độ C, thở nhanh hơn 20 lần một phút.
SPO2 dưới 95%, đau tức ngực, dấu hiệu cấp cứu, tím môi hoặc đầu chi.
Thở nhanh hơn 30 lần một phút, SPO2 dưới 93%, lừ đừ, ly bì, khó đánh thức.
Khi nhập viện điều trị, mẹ bầu cần chuẩn bị.
Một hộp khẩu trang y tế, một kính chống giọt bắn, một chai nước rửa tay.
Cặp găng tay dùng một lần, một chai xà phòng rửa tay, chai khử trùng nhỏ.
Chai xà bông tắm, gội đầu nhỏ, hai khăn lau mặt, hai khăn tắm.
Quần áo gọn nhẹ đủ dùng trong 14 ngày, bàn chải đánh răng, đồ sạc pin điện thoại.
Giấy tờ tùy thân, tiền mặt đủ dùng, một cặp nhiệt độ, các loại thuốc đang sử dụng.
Trẻ sơ sinh có thể lây ncov từ trong bụng mẹ.
Khoảng 1,6 hai trẻ sơ sinh dương tính với covid từ bà mẹ mắc covid mười chín.
Hầu hết không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Theo Bộ Y tế, trẻ sơ sinh nhiễm ncov theo ba cách.
Lây trong tử cung, qua đường máu hoặc nước ối từ mẹ nhiễm ncov.
Lây trong cuộc đẻ, tiếp xúc dịch tiết từ mẹ như máu, dịch ối và lây sau đẻ.
Qua tiếp xúc với mẹ hay người chăm sóc sau sinh.
Các dữ liệu khoa học đến nay chưa kết luận được đường lây qua sữa mẹ.
Trong đó, lây nhiễm trước và trong khi sinh ít xảy ra.
Chủ yếu là lây nhiễm trong quá trình chăm sóc sau sinh.
Trẻ sơ sinh nhiễm ncov tỷ lệ tử vong rất thấp.
Tuy nhiên, trẻ có thể biểu hiện nặng do nhiễm trùng huyết.
Viêm phổi tay hay tổn thương cơ quan.
Các yếu tố nguy cơ trở nặng là trẻ đẻ non, nhẹ cân và người mẹ mắc COVID-19 nặng.
Trẻ mắc bệnh thường không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ và không đặc biệt.
Như sốt, ho, bú kém, nôn, tiêu chảy, trẻ ly bì, khóc yếu, thở nhanh.
Có cơn ngừng thở, tím tái khi nặng.
Xét nghiệm chuẩn đoán COVID sớm ở trẻ sơ sinh được thực hiện trong vòng 24 giờ sau sinh.
Sau khi được kể ra ít nhất 90 phút và hoàn thành cữ bú đầu tiên trên ngực mẹ.
Kết quả xét nghiệm âm tính sẽ xét nghiệm lại sau 48 đến 72 giờ.
Trẻ nên được chăm sóc bởi mẹ hoặc người thân trong gia đình.
Tiếp tục bú mẹ và đảm bảo phòng ngừa chuẩn.
Trẻ được đưa vào hồi sức tích cực khi có triệu chứng nặng cần can thiệp.
Biện pháp chăm sóc và tránh lây chéo.
Trẻ sơ sinh nhiễm hay nghi nhiễm cần được cách ly với các bé khác để phòng ngừa lây nhiễm.
Khi mẹ nhiễm, trẻ sinh ra cần được chăm sóc và phòng ngừa lây nhiễm.
Cho trẻ được da kề da ngay sau sinh với mẹ, kéo dài đến hơn 90 phút và hoàn thành cữ bú đầu tiên.
Nếu mẹ không có biểu hiện lâm sàng thể nặng, tạo điều kiện cho mẹ và trẻ chung phòng.
Duy trì nuôi con bằng sữa mẹ, đồng thời áp dụng các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm qua con.